Vào lúc 11 giờ trưa nay, tàu cứu nạn SAR 412 đưa thuyền viên Ngô Thanh Trung, 23 tuổi, bị đau ruột thừa.
Khi đánh bắt hải sản ở phía nam quần đảo Hoàng Sa về Đà Nẵng an toàn.
Tàu QNG 98536 TS do ông Trương Thanh Long ở Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Trong khi đang hành nghề thì thuyền viên Ngô Thanh Trung, sinh năm 1997 xuất hiện các triệu chứng đau vùng bụng phải.
Nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Hướng dẫn các thuyền viên trên tàu chăm sóc sức khỏe và chuyển hướng chạy về đất liền.
Nhờ được cấp cứu kịp thời thì bệnh nhân bước đầu đã qua cơn nguy kịch.
Được chuyển vào Bệnh viện Đà Nẵng tiếp tục điều trị.